Cảnh sát Pháp đã bắt giữ khoảng 40 đối tượng trong các vụ bạo lực diễn ra trước và sau trận chung kết giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2016 giữa đội chủ nhà Pháp và Bồ Đào Nha vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam. Tại khu vực chân tháp Eiffel.

Đây chính là nơi diễn ra trận chung kết giữa đội chủ nhà Pháp và Bồ Đào Nha với chiến thắng 1-0 dành cho đội khách.
Sau trận đấu, cảnh sát thủ đô Paris đã khuyến cáo người dân và khách du lịch hạn chế tới khu vực tháp Eiffel và đại lộ Champs-Élysées bởi tình hình ở đây không an toàn.
Người đứng đầu lực lượng cảnh sát Paris đã ban bố lệnh cấm tụ tập ở khu vực này trong ngày hôm nay sau đêm chung kết.